Chiều qua 26 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định đã thông báo chính thức về kết quả thẩm định kiểm tra tình hình của 17 trên 18 tàu vỏ thép đóng mới tại tỉnh.
Theo Nghị định 67 CP bị sự cố, đồng thời tìm giải pháp khẩn trương khắc phục để ngư dân tiếp tục được vươn khơi bám biển.
Sau khi thẩm định, tổ công tác kiến nghị công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu phải thay mới toàn bộ 10 máy chính không đồng bộ.
Trong đó có 5 máy ký hiệu S6R2 MPTA và 5 máy S6R MPTA, kể cả thay máy hiệu Dosan cho ông Trần Đình Sơn, khắc phục toàn bộ máy phụ và trang thiết bị hàng hải.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Nguyên Dương phải khắc phục mới 100% vỏ tàu theo đúng hợp đồng kinh tế đã ký kết về tiêu chuẩn, chất lượng, mẫu mã và xuất xứ của các loại thép đóng tàu.
Cung cấp đầy đủ các tài liệu vận hành, sử dụng vỏ tàu, máy tàu, trang thiết bị hàng hải, khai thác và các điều khoản bảo hành rõ ràng cho từng chủ.
Và đề nghị các cơ sở đóng tàu khẩn trương sửa chữa rứt điểm các sự cố để sớm đưa tàu vào hoạt động.
Đồng thời các cơ sở đóng tàu phải chịu trách nhiệm bồi thường kinh phí cho các chủ tàu bị sự cố, phải nằm bờ không ra khơi sản xuất được trong thời gian chờ đợi sửa chữa.
Chủ tàu còn phải gánh khoản nợ gốc và lãi vay cùng các kinh phí mua bảo hiểm khác đã đến kỳ hạn không thể trả được.
Vì vậy, các cơ sở đóng tàu phải chịu bồi thường mọi thiệt hại cho ngư dân và phải khắc phục tàu đúng theo hợp đồng kinh tế ký kết giữa các bên.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định Trần Châu cho rằng việc thực hiện đóng tàu vỏ thép theo Nghị định 67 là một chủ trương lớn của nhà nước.
Không chỉ hiện đại hóa đội tàu đánh bắt xa bờ và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo mà còn tham gia vào quá trình tái cơ cấu nền nông nghiệp của tỉnh.
Nhưng khi thực hiện thì có lỗi xảy ra với các tàu do công ty Nam Triệu và công ty Đại Nguyên Dương đóng.
Trong khi công ty Nam Triệu đã đồng ý đền bù khắc phục hư hỏng, thay máy mới cho các chủ tàu, thì đến giờ này công ty Đại Nguyên Dương vẫn không hợp tác. Hôm nay cũng chính thức luôn yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân 4 huyện mà có ngư.